Hiện bão số 9 đang ở giai đoạn mạnh nhất, dự kiến chiều tối hoặc đêm ngày 24 tháng 11.
Bão số 9 sẽ đổ bộ vào khu vực từ Ninh Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Hồi 19 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,6 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông, cách đảo Phú Quý khoảng 210 km.
Cách Nha Trang khoảng 240 km, cách Phan Thiết khoảng 310 km, cách Vũng Tàu khoảng 370 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Đến 7 giờ ngày 24 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,6 độ vĩ Bắc, 109,2 độ kinh đông.
Ngay trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Ninh Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Và cách Phan Thiết 140 km, cách Vũng Tàu 230 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.
Thành phố Hồ Chí Minh trong chiều và đêm mai có mưa rất to, phổ biến từ 200 đến 250 mm.
Và có khả năng rông lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.